Theo báo cáo của Ngân hàng Chính sách Xã hội, đến hết tháng 8 năm 2019.
Đã có gần 200.000 tỷ đồng được giải ngân với hơn 6,6 triệu lượt hộ nghèo được vay vốn.
Trong những năm qua, cùng với các chính sách giảm nghèo tổng thể.
Chính sách tín dụng cho người nghèo được coi là một cấu phần quan trọng.
Trong chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo.
Từ những đồng vốn nhỏ nhoi ban đầu, đã có hàng triệu hộ nghèo, hộ chính sách.
Bà con dân tộc vùng sâu vùng xa đã được tiếp cận và có cơ hội để vươn lên thoát nghèo.
Tính đến giữa năm nay, tổng dư nợ các chương trình tín dụng chính sách đạt trên 198 tỷ đồng.
Tăng gần 56 tỷ đồng so với năm 2015, với trên 6,6 triệu hộ nghèo và các đối tượng chính sách đã được vay vốn.
Đây có thể coi là một nguồn lực tiếp sức cho hàng triệu hộ nghèo trên cả nước vươn lên thoát nghèo.